Theo Tổng cục Thống kê, vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam trong 11 tháng, bao gồm vốn đăng ký cấp mới, vốn đăng ký điều chỉnh và giá trị góp vốn.
Mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 26,4 tỷ đô la Mỹ, giảm 16,9% so với cùng kỳ năm trước.
Có 2.313 dự án được cấp phép mới với số vốn đăng ký đạt 13,6 tỷ đô la Mỹ, giảm 33,5% về số dự án và giảm 7,6% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm trước.
Lượt dự án đã cấp phép từ các năm trước đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với số vốn tăng thêm đạt 6,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,8.
Có 5.812 lượt dự án góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài với tổng giá trị góp vốn đạt 6,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 41,8.
Trong khi đó, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thực hiện 11 tháng đạt 17,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,4% so với cùng kỳ năm trước.